Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã thông tin về vụ án mạng xảy ra.
Tại số nhà 13 ngõ 88 Ngũ Nhạc, phường Thanh Trì, Hoàng Mai.
Điều đáng nói là hung thủ trong vụ án này đã ra tay sát hại chính người vợ của mình.
Nghi can của vụ án là Nguyễn Xuân Tân, 64 tuổi, bị bệnh rối loạn hoang tưởng thực tổn nhồi máu não cũ.
Bệnh viện đã chỉ định phải nhập viện điều trị nội trú nhưng Tân đã tự ý bỏ về.
Không quay trở lại mặc dù bệnh viện đã thuyết phục.
Đêm ngày 13 tháng 5, do nghi ngờ vợ ngoại tình, Nguyễn Xuân Tân đã bất ngờ dùng dao và búa sát hại.
Khiến nạn nhân tử vong ngay tại giường.
Nhận được tin báo, công an quận Hoàng Mai đã phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Xác định hung thủ gây án và dẫn giải đối tượng ra hiện trường vụ án.
Kết quả xác định phù hợp với kết quả khám nghiệm hiện trường.
Vụ án này tiếp tục báo động về tình trạng bệnh nhân tâm thần gây án tại cộng đồng hiện nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đang phối hợp với cục cảnh sát hình sự.
Viện Khoa học Kỹ thuật Bộ Công an điều tra làm rõ nghi án giết người.
Giấu xác vào bồn nhựa đổ bê tông nhằm phi tang tại căn nhà thuộc ấp 5 xã Hưng Hòa, huyện Bảo Bàng.
Theo thông tin ban đầu, căn nhà trên do ông Nguyễn Minh Vương, hộ khẩu thường trú tại ấp 2 xã Hội Nghĩa.
Thị xã Tân Uyên sở hữu và vừa bán lại cho ông Nguyễn Thanh Huân, thường trú tại xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng.
Và thỏa thuận chiều ngày 15 tháng 5 năm 2019 thì giao nhà.
Khi ông Huân thuê người đến dọn nhà để sử dụng thì phát hiện trong nhà có một bồn nhựa bên trong đã được đổ đầy bê tông.
Và một phi nhựa bọc kín ni lông bên ngoài.
Quá trình đập phá bê tông để di rời bồn nhựa thì phát hiện xác người bên trong và trình báo công an.
Sau khi tiếp nhận hiện trường, cơ quan công an tiếp tục phát hiện trong phi nhựa một xác chết thứ hai.
Cũng đang trong quá trình phân hủy.
Qua điều tra ban đầu được biết, căn nhà của anh Vương trước khi bán lại cho anh Huân thì có cho một phụ nữ tên Thanh.
Thuê từ tháng 10 năm 2018 và cứ 3 tháng người phụ nữ này trả tiền thuê một lần.
Qua kết quả khám nghiệm hiện trường, tử thi cho thấy đây là một vụ án mạng.
Hai tử thi đều là nam giới khoảng 30 đến 35 tuổi.
Vâng, liên quan đến vụ án này thì công an tỉnh Bình Dương thông báo ai có thông tin liên quan đến vụ án mạng.
Xin cung cấp thông tin.
Về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương, địa chỉ số 615 Đại lộ Bình Dương, phường Hiệp Thành.
Thành phố Thủ Dầu Một hoặc liên hệ với số điện thoại 0989951795 gặp điều tra viên Lê Xuân Sang để phối hợp điều tra giải quyết.
Chuyển sang một thông tin khác.
Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị xét xử 7 bị can.
Trong vụ án làm thất thoát 79 tỷ đồng tại công ty xổ số kiến thiết Đồng Nai.
Các bị can bị truy tố về tội tham ô tài sản gồm Nguyễn Văn Minh, nguyên tổng giám đốc kiêm chủ tịch hội đồng thành viên.
Công ty xổ số kiến thiết Đồng Nai, Nguyễn Thị Thùy Oanh, nguyên kế toán trưởng công ty xổ số kiến thiết Đồng Nai.
Ngoài ra có 3 bị can khác gồm Đào Ngọc Hoàng, nguyên trưởng phòng chính sách lao động, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Khương Thái Học, nguyên Phó trưởng phòng chính sách lao động, Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Cao Thị Cúc, Phó trưởng phòng nghiệp vụ 2, Chi cục Tài chính Doanh nghiệp, Sở Tài chính Đồng Nai.
Cùng bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hai bị can còn lại là Lâm Duy Tín, nguyên Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Đồng Nai.
Trần Thị Dung, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty xổ số Kiến thiết Đồng Nai.
Bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ năm 2008 đến năm 2012, trong quá trình quản lý điều hành công ty.
Bị can Minh và các đối tượng liên quan đã thực hiện hành vi phạm pháp gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 79 tỷ đồng.
Trong đó bị can Minh đã chiếm đoạt số tiền 4,2 tỷ đồng, bị can Oanh chiếm đoạt hơn 3,7 tỷ đồng.
Số tiền thất thoát còn lại là hơn 70 tỷ đồng đã được bị can Minh chỉ đạo chi cho 72 người lao động của công ty.
Nhận 750 triệu đồng của nhóm 10 đối tượng có nhu cầu sang Đài Loan lao động.
Sau khi sang đến Trung Quốc thì Hào đã lừa nhóm người này ra đảo rồi bỏ trốn quay trở về Việt Nam.
Ngày 7 tháng 4 thì Nguyễn Văn Hào chú tại tỉnh Tuyên Quang đã dẫn nhóm của Đặng Tuấn Tú chú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Gồm 10 người nhập cảnh từ khẩu Hữu Nghị Lạng Sơn qua Trung Quốc đưa sang Đài Loan, thu tổng số tiền là 750 triệu đồng.
Nhưng đến giữa đường thì Hào đã bỏ trốn nên nhóm người trên không qua được Đài Loan.
Nhóm của Tú đã quay về Việt Nam đi tìm Hào để đòi lại số tiền.
Đêm ngày 28 tháng 4, Tú thuê bốn đối tượng người Hải Phòng cùng mình và tìm và khống chế ép Hào trả nợ.
Ngày ba tháng 5, lợi dụng sơ hở của các đối tượng trên, Hào đã bỏ chạy và trình báo cơ quan công an.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ 7 đối tượng liên quan đến vụ việc trên.
Ngày 14 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố 6 bị can về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Cưỡng đoạt tài sản, một bị can khởi tố về tội danh tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù đã được cảnh báo và thông tin rất nhiều lần, nhưng.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên vẫn xảy ra nhiều vụ cướp, cướp giật tài sản của người đi giao dịch tại các ngân hàng trụ ATM.
Mặc dù tất cả các vụ án đều được lực lượng công an nhanh chóng điều tra khám phá, bắt giữ đối tượng gây án.
Nhưng đây cũng là bài học về sự lơ là, mất cảnh giác của một số người khi đi giao dịch tại ngân hàng.
Chị Phạm Thị Lệ Ái, chú thị trấn Củng Sơn, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên là nạn nhân của một vụ cướp tài sản trên địa bàn huyện Sơn Hòa cách đây không lâu.
Đến giờ chị vẫn.
Không quên được vụ cướp xảy ra với mình.
Bữa đó là chị giao dịch trong ngân hàng ra, xong rồi chị ra tới cái chỗ đèn xanh đèn đỏ.
Chị cua quẹo phải qua đường đường Trần Phú á, xong mà tới gần chỗ cái cổng viện kiểm sát.
Chị mơ nó cướp đưa tiền cho con bé chị.
Trong lúc đó là chị điện thoại là coi như chị nắp cốp chị chưa có ập lại.
Thế bỗng có một thanh niên đi ngang qua, thế là chạy ngang qua là thò tay trái lấy cái bóp của chị.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an huyện Sơn Hòa.
Đã triển khai lực lượng nhanh chóng bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Đạt.
Chú xã Sơn Nguyên là thủ phạm gây ra vụ cướp táo tợn trên.
Thủ đoạn của loại tội phạm này là thường xuyên theo dõi những cá nhân.
Nhất là những người phụ nữ hay đi một mình, thường xuyên đến giao dịch tại các ngân hàng, trụ ATM.
Sau khi theo dõi, bọn chúng sẽ bám sát đối tượng, lợi dụng những đoạn đường vắng.
Lúc bị hại sơ hở, mất cảnh giác thì ra tay cướp tài sản.
Trước thực trạng trên, Công an tỉnh Phú Yên đã nhiều lần cảnh báo, tổ chức tuyên truyền.
Phát tờ rơi cảnh báo về thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này.
Nhưng vẫn còn không ít người dân vẫn chưa nhận thức được tầm quan trọng của việc tự bảo vệ tài sản.
Cũng như tính mạng của bản thân khi đi giao dịch tại các ngân hàng trụ ATM.
trước thực trạng trên công an tỉnh phú yên đã nhiều lần cảnh báo về thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này
Để đối tượng lợi dụng cướp giật tài sản. Để bảo vệ tài sản và tính mạng của bản thân.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an, các ngân hàng cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Thường xuyên nhắc nhở khách hàng cẩn thận khi mang theo bên người số tiền lớn.
Về phía người dân cũng cần nâng cao hơn nữa ý thức tự bảo vệ mình.
Dù rút tiền hay mang tiền đi gửi ngân hàng cũng nên cất giữ cẩn thận và đi từ hai người trở lên.
Trên đường đi, nếu phát hiện nghi vấn phải chú ý cảnh giác và kịp thời báo cho lực lượng công an gần nhất.
Để được hỗ trợ, tránh xảy ra hậu quả đáng tiếc.
Thưa quý vị và các bạn, câu chuyện về đất đai luôn là vấn đề nóng của nhiều địa phương.
Trong đó có tỉnh Quảng Ngãi.
Tự ý thu tiền hàng tỷ đồng của gia đình chính sách, hộ nghèo với lời hứa sẽ cấp đất.
Nhưng sau 2 năm thì Ủy ban nhân dân xã Đức Nhuận, huyện Mộ Đức của tỉnh Quảng Ngãi.
Vẫn không cấp đất cho người dân nghèo.
Đất thì chưa có, những hộ nghèo nơi đây thì đang điêu đứng vì vay nợ.
Năm 2017, ông Nguyễn Văn Nghĩ được Ủy ban nhân dân xã Đức Nhuận cấp 150 m2 đất.
Với mức giá 60.000 đồng một mét vuông, tổng chi phí ông phải nộp để được cấp đất là 32 triệu đồng.
Thế nhưng chính quyền địa phương vận động ông đóng góp thêm để xây dựng quê hương.
Tổng số tiền ông phải nộp để được cấp đất lên đến 82 triệu đồng.
Hoàn cảnh khó khăn, ông phải đi vay mượn người quen đóng trước cho Ủy ban nhân dân xã 57 triệu đồng.
Thế nhưng 2 năm qua, xã vẫn không cấp đất, ông phải chạy vạy khắp.
Nơi kiếm tiền trả nợ.
Nói là nghe là cái tha đổi gọi là cái đồng tiền lên xuống thấp cô vậy đó thì ông không rõ lắm, nhưng mà dân thì yêu cầu nhiều lần mà vẫn là không có. Bây giờ chú muốn cái gì? Chú muốn gì? Giờ muốn yêu cầu gọi là cấp trên gọi là tạo điều kiện mà giúp đỡ mà giải quyết để cho có đất cho con cái nó làm nhà làm cửa rồi nó mưu sinh cho nó tốt. Năm 2017, Ủy ban Nhân dân xã Đức Nhuận, huyện Mộ Đức quy hoạch 6 cụm dân cư.
Với tổng diện tích trên 8.000 m2, chia thành 42 lô để cấp đất cho đối tượng chính sách.
Hộ nghèo, đông con, không có đất ở.
Để được cấp đất, người dân phải đóng từ 30 đến 40 triệu đồng cho Ủy ban nhân dân xã.
Chính quyền địa phương đã đề nghị các hộ nghèo, gia đình chính sách.
Đóng góp tiền xây dựng quê hương từ vài chục đến hàng trăm triệu đồng.
Qua đó, Ủy ban nhân dân xã Đức Nhuận đã thu của 40 hộ dân với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Thì nhờ chính quyền đồ cấp đất cho bọn em còn ngày còn sớm để bọn em có chỗ ăn chỗ ở.
Còn nếu không thì sao?
Thì không thì bây giờ bọn em thì cũng không biết làm sao hết.
Thì do điều kiện khó khăn mà nhà cửa con anh em đông.
Nói chung khó khăn thì giờ biết sao.
Tuy nhiên, sau khi thu tiền của các hộ nghèo, gia đình chính sách.
Địa phương này vẫn không cấp đất cho hộ nghèo như cam kết.
Nguyên nhân là do chi phí giải phóng mặt bằng.
Tiền sử dụng đất khu dân cư cao hơn phí thu của người dân.
Đồng thời, việc thu tiền của các hộ nghèo sai quy định.
Khiến ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi không giao đất cho xã.
Tóm lại là thu tiền trước của dân là cái đó 140%.
Không đủ tư cách thì bữa nay là.
Trên cơ sở đó là có cái văn bản thông tin nó chậm.
Cho nên là ủy ban tôi được sự chỉ đạo của đảng ủy.
Ủy ban nhân dân xã tổ chức họp dân và vận động nhân dân nhận lại tiền.
Chính quyền địa phương tự ý cấp xét thu tiền của hộ nghèo.
Và không cấp đất cho dân như đã cam kết khiến người nghèo càng khốn khổ hơn.
Trong vụ việc này, cần có sự vào cuộc của ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi.
Giải quyết thấu đáo để người dân an lòng, an cư cuộc sống.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay.
Hội nghị lần thứ 10 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Được sự phân công của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành phiên khai mạc.
Theo chương trình được Trung ương thông qua.
Hội nghị trung ương lần này bàn về các nội dung.
Đề cương các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Chuẩn bị cho việc chỉ đạo tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc hội nghị.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhiệt liệt chào mừng các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương và các đại biểu tham dự hội nghị.
Đồng thời gợi mở, nêu rõ một số vấn đề cần quan tâm thảo luận, cho ý kiến.
Thời gian qua, thực hiện quyết định của Hội nghị Trung ương 8 khóa 12.
Tiểu ban văn kiện, tiểu ban kinh tế xã hội, tiểu ban điều lệ Đảng.
Đã khẩn trương chuẩn bị dự thảo đề cương các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Để xin ý kiến chỉ đạo của Bộ Chính trị tiếp tục hoàn thiện.
Trình Trung ương xem xét cho ý kiến tại hội nghị này.
Tuy mới là dự thảo đề cương sơ bộ, nhưng đây là bước khởi đầu rất quan trọng.
Định hướng cho việc chuẩn bị có chất lượng các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương.
Dành thời gian nghiên cứu kỹ lưỡng các tài liệu, thảo luận, cho ý kiến.
Đối với các đề xuất cụ thể nêu trong các tờ trình và dự thảo đề cương báo cáo.
Trước hết là về chủ đề, tư tưởng chỉ đạo, tiêu đề của báo cáo chính trị.
Kết cấu và những nội dung lớn của đề cương các báo cáo.
Đặc biệt là những vấn đề lý luận và thực tiễn đặt ra trong thời gian qua.
Cần được tập trung nghiên cứu, làm rõ trong quá trình xây dựng các văn kiện.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Nội dung chương trình hội nghị trung ương lần này có ý nghĩa rất quan trọng.
Đối với việc hoàn thành nhiệm vụ chính trị của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Chuẩn bị các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương và các đồng chí tham dự hội nghị.
Phát huy trí tuệ, tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu thảo luận kỹ lưỡng.
Cho ý kiến để hoàn thiện các báo cáo, đề án và xem xét quyết định vào cuối kỳ họp.
Sau phiên khai mạc, Trung ương tiến hành thảo luận tại tổ.
Theo chương trình, hội nghị làm việc đến ngày 18 tháng 5.
Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 50 năm thực hiện di chúc của người.
Và sáng ngày hôm nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc.
Bộ Công an đã đến dâng hương, dâng hoa tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Và báo công dân Bác tại khu di tích lịch sử K9 Đá Chông, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, Thiếu tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Thay mặt đoàn đã báo công dân Bác về kết quả, thành tích công tác của đơn vị.
Trong những năm qua, nhất là kể từ khi Cục Truyền thông Công an Nhân dân được thành lập.
Trên cơ sở hợp nhất ba đơn vị: Báo Công an Nhân dân, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân.
Và Nhà xuất bản Công an Nhân dân, Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông luôn phát huy truyền thống vẻ vang.
Của báo chí, xuất bản, điện ảnh Công an Nhân dân, nêu cao tinh thần trách nhiệm, không ngừng nỗ lực phấn đấu.
Khắc phục mọi khó khăn, chủ động sáng tạo, thực hiện tốt công tác tuyên truyền, giáo dục, chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, chỉ thị, nghị quyết của Đảng, của ngành về nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Trên từng lĩnh vực công tác đều có sự chuyển biến tích cực và đạt nhiều thành tích xuất sắc.
Được lãnh đạo các cấp biểu dương khen thưởng.
Thời gian tới, Cục Truyền thông Công an Nhân dân quyết tâm nghiên cứu đề ra các giải pháp thiết thực.
Nhằm tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng các mặt công tác, nhất là đổi mới, nâng cao chất lượng các chương trình.
Chuyên mục, tiếp tục khẳng định và phát triển bền vững thương hiệu báo chí, xuất bản, điện ảnh Công an Nhân dân.
Xây dựng triển khai hiệu quả đề án sắp xếp quy hoạch báo chí trong Công an Nhân dân với mục tiêu chiến lược.
Xây dựng báo chí trong Công an Nhân dân là cơ quan truyền thông chủ lực, đa phương tiện, hoạt động hiệu lực.
Hiệu quả, ngang tầm nhiệm vụ, đáp ứng tốt yêu cầu trong tình hình mới.
Chuyến tham quan về nguồn lần này là một trong những hoạt động có ý nghĩa thiết thực đối với đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân giúp nâng cao nhận thức chính trị, ôn lại truyền thống cách mạng vẻ vang của dân tộc.
Và những tháng năm hoạt động cách mạng của Bác Hồ.
Qua đây, tạo động lực thúc đẩy để cán bộ chiến sĩ trong toàn đơn vị tiếp tục quyết tâm thực hiện.
Học tập 6 điều Bác Hồ dạy, thực hiện hiệu quả cuộc vận động, học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Cũng trong sáng nay, Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc Bộ Công an đã đến thăm khu di tích lịch sử K9.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã bày tỏ lòng thành kính tưởng nhớ, biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Trước anh linh của người, mỗi cán bộ chiến sĩ của Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc nguyện xin hứa.
Mãi khắc ghi lời Bác dạy, không ngừng học tập, trau dồi đạo đức cách mạng, phát huy tinh thần đoàn kết, sáng tạo.
Quyết tâm xây dựng Đảng bộ, đơn vị ngày càng lớn mạnh, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và của toàn dân.
Tham gia công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, góp phần xây dựng thế trận an ninh nhân dân gắn với thế trận lòng dân vững chắc.
Trong khuôn khổ chương trình, cán bộ chiến sĩ Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc cũng đi thăm một số di tích tại K9 và trồng cây lưu niệm tại đây.
Nhân dịp này, đoàn đã đến thăm, giao lưu trao đổi kinh nghiệm trong công tác và tặng quà lưu niệm cho đoàn 285 Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các đồng chí, việc đưa công an chính quy đảm nhiệm các chức danh trưởng, phó công an các xã đã được công an địa phương trong tỉnh Tuyên Quang thực hiện nghiêm túc.
Lực lượng công an chính quy đã làm tốt chức năng tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương, đồng thời thực hiện hiệu quả các biện pháp công tác nhằm đảm bảo an ninh trật tự nông thôn bình yên.
Từ đây thì nhiều địa bàn trọng điểm có tình hình tội phạm và tệ nạn xã hội phức tạp đã có nhiều chuyển biến rõ nét và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại thành phố Tuyên Quang của tỉnh Tuyên Quang.
Từng là xã có tình hình an ninh trật tự phức tạp nhất trên địa bàn thành phố Tuyên Quang, nhưng gần một năm qua, xã Đội Cấn không xảy ra trọng án, các vụ việc phạm pháp hình sự giảm đáng kể.
Với phương châm xuống tận nhà, lắng nghe từng người dân, giải thích cho dân hiểu.
Đến nay, lực lượng công an chính quy xuống xã đều phát huy được năng lực chuyên môn, gần gũi với nhân dân, được nhân dân tin tưởng.
Từ ngày có công an chính quy về địa phương thì tình hình an ninh chính trị của địa phương cảm thấy mọi người dân thấy yên tâm hơn và mọi cái cảm thấy nó chính quy hơn.
Người dân một là tin tưởng, hai là các anh ấy làm nó có công tác chính quy hơn.
Đến từng nhà dân động viên hoặc là hỏi han hoặc có cái việc gì của địa phương thì mọi người dân người ta đến người ta báo cáo công việc hoặc xử lý công việc nó nhanh gọn và hai nữa là nó.
Công an chính quy là có một cái quy trình làm việc rất là chặt chẽ và đúng mức. Công an viên chúng tôi đang phục vụ thì chúng tôi cảm nhận thấy là một điều là làm cho chúng tôi học hỏi được rất nhiều và chúng tôi cũng nâng cao được cái năng lực chuyên môn để phục vụ cho dân được tốt hơn.
Đến nay, xã Đội Cấn đã xây dựng và nhân rộng mô hình thôn 50, không có tội phạm, không có tệ nạn xã hội, không mất đoàn kết.
Trong cộng đồng không có hộ nghèo, không có khiếu kiện trái pháp luật. Lực lượng công an xã đã tăng cường tuyên truyền, vận động nhân dân tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Năm vừa rồi thì đội Cấn rất là vinh dự đã được đưa ra khỏi diện về xã trọng điểm về an ninh chính trị, nhưng mà còn về trọng điểm về trật tự an toàn xã hội thì lực lượng công an cơ sở, đặc biệt là công an xã chúng tôi và sẽ tiếp tục và là duy trì và cũng như là.
Thường xuyên nắm tốt tình hình và xử lý tốt cái công việc thì trong công tác là đảm bảo trật tự an toàn xã hội để trong năm 2019 sắp tới sẽ đưa khỏi xã Cấn ra diện là xã trọng điểm về trật tự an toàn xã hội.
Từ tháng 8 năm 2018 đến nay, trên địa bàn xã xảy ra 16 vụ việc, trong đó lực lượng công an xã đã chủ động phát hiện xử lý 13 vụ liên quan đến an ninh trật tự, chủ động phối hợp với các đội nghiệp vụ của công an thành phố phát hiện xử lý 3 vụ việc.
Được người dân trực tiếp cung cấp phản ánh 13 tin, tình hình về hoạt động của các đối tượng tội phạm và tình hình khác liên quan đến an ninh trật tự.
Hiện tại thì chúng tôi vẫn đang hoạt động theo cái lực lượng công an xã bán chuyên trách, thì những cái văn bản mà để hướng dẫn cụ thể để trong cái thực hiện nhiệm vụ của lực lượng công an chính quy tại địa bàn xã thì cũng chưa có văn bản hướng dẫn cụ thể.
Cái này thì trong thời gian tới thì cũng là rất là muốn là có những văn bản cụ thể để cho cái việc thực hiện nhiệm vụ của lực lượng công an chính quy tại địa bàn xã tốt hơn trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm cũng như trong công tác tham mưu giải quyết các vụ việc phức tạp an ninh trật tự tại.
Với những hiệu quả bước đầu đã cho thấy, chủ trương tăng cường công an chính quy về xã là rất đúng đắn, đã tạo ra những chuyển biến tốt về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Nhận được sự đồng tình ủng hộ của nhân dân và chính quyền địa phương, phù hợp với công tác đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới. Tối nay.
Tại Hà Nội, nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 41 năm ngày thành lập, Viện Khoa học Hình sự đã tổ chức chương trình giao lưu văn nghệ với chủ đề Giai điệu vui.
Với sự tham gia của 283 lượt cán bộ huấn luyện, 283 các tiết mục văn nghệ được trình diễn bởi các cán bộ chiến sĩ của Viện Khoa học đã thể hiện tinh thần văn hóa văn nghệ của lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng kỹ thuật hình sự nói riêng.
Động viên cán bộ chiến sĩ hăng hái thi đua rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Cổ vũ mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chương trình là hoạt động sinh hoạt chính trị, đồng thời cũng là một sân chơi lành mạnh có ý nghĩa giáo dục thiết thực, hiệu quả, góp phần nâng cao nhận thức hoạt động cách mạng cho mỗi cán bộ chiến sĩ, tiếp tục phát huy truyền thống vẻ vang của đơn vị.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã tổ chức lễ khai mạc vòng sơ khảo cụm 1 khu vực phía Bắc Hội thi chó nghiệp vụ Công an Nhân dân lần thứ tư.
Với sự tham gia của 283 lượt cán bộ huấn luyện, 283 lượt chó nghiệp vụ thuộc 49 công an đơn vị địa phương, các đội thi tham gia ở 6 nội dung như huấn luyện các động tác cơ bản, tấn công, bắt khám xét đối tượng có vũ khí cố thủ trên nhà cao tầng, truy tìm dấu vết, mùi hơi người.
Đây là cơ hội quý báu để cán bộ chiến sĩ lực lượng quản lý huấn luyện và sử dụng động vật nghiệp vụ được thể hiện tình yêu nghề nghiệp vụ, kỹ năng công tác, đồng thời tôn vinh những tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác huấn luyện và sử dụng động vật nghiệp vụ, tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.